Trong phần cuối của bản tin sẽ là thông tin dự báo thời tiết.
Ngày mai, một khối không khí lạnh bổ sung yếu lệch đông nên các tỉnh Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác.
Đi cùng là hiện tượng sương mù về đêm và sáng.
Quý vị nên chú ý khi tham gia giao thông vào khoảng thời gian này.
Từ ngày 18 tháng 11, mưa giảm và trưa chiều có nắng nhẹ trở lại.
Nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt mức 26 hai mươi bảy độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, mưa xuất hiện rải rác trong ngày mai.
Khi gió mùa yếu bổ sung xuống nước ta, trời chủ yếu lạnh về đêm và sáng.
Đây cũng là thời điểm sương mù xuất hiện khiến tầm nhìn giảm thấp.
Sang ngày 18, 19 tháng 11, mưa giảm dần, trưa chiều có nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ cao nhất tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ, song vẫn ở dưới mức 26 độ.
Với các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh bổ sung và nhiễu động gió đông trên cao.
Nên trời nhiều mây, mưa xuất hiện rải rác, tập trung ở phần phía nam của khu vực.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn mưa.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức thấp, ngày đêm trong 3 ngày tới đều ở dưới ngưỡng 27 độ.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa lớn còn diễn ra trên diện rộng trong 2 ngày tới.
Người dân đề phòng nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp cũng như sạt lở đất đá.
Lũ quét vùng đồi núi khi mưa đã kéo dài nhiều ngày nay tại đây.
Phải từ ngày 19 tháng 11 mưa mới giảm dần và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Đi tiếp về phía Nam, ngày 17 và 18 tháng 11 ở Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm trong vòng 24 giờ, có nơi lên trên 60 mm.
Sang ngày 19 tháng 11, mưa giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện vài nơi vào chiều tối.
Ngày có nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 29 ba mươi độ.
Trong khi đó tại miền Nam, mưa vẫn diễn ra nhiều nơi trong 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Người dân nơi đây cần đề phòng tố lốc trong cơn rông.
cũng như ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nên nhiệt độ ở đây chưa có quá nhiều biến đổi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động từ 29 đến 32 độ.